Ngày 20 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh.
Về tình hình kết quả thực hiện các nhiệm vụ trên lĩnh vực giáo dục y tế, thăm và chúc mừng các trường học, nhà giáo tiêu biểu trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Y tế và tỉnh Hà Tĩnh khuyến khích các cơ sở y tế hoạt động theo mô hình tự chủ.
Không thực hiện máy móc việc phân hạng các bệnh viện và định mức, thù lao khám bệnh của đội ngũ y bác sĩ, phát huy vai trò của bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện.
Địa phương cần xây dựng giải pháp đổi mới mô hình quản lý các trường phổ thông, khuyến khích các hình thức đầu tư xã hội hóa vào lĩnh vực giáo dục.
Tăng cường vai trò chủ động của địa phương trong quá trình đổi mới phương pháp dạy học, bồi dưỡng giáo viên, linh động luân chuyển, bổ sung đội ngũ giáo viên trên tinh thần thực hiện tinh giản biên chế.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm, chúc mừng các cơ sở giáo dục, nhà giáo tiêu biểu trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.